Cảnh sát Brazil đã bắt giữ một nam đối tượng sau khi nghi can này cướp một xe khách và bắn vào hai người.
Tại một bến xe ở thành phố Rio de Janeiro trước khi giam giữ 17 người làm con tin trong khoảng 3 giờ.
Người phát ngôn cảnh sát Rio de Janeiro cho biết đối tượng trên không được nhà chức trách công bố danh tính đã đầu thú.
Hiện đối tượng đã bị bắt và toàn bộ các con tin gồm cả người già và trẻ em đều đã được phóng thích.
Cũng theo cảnh sát, hai người bị thương đã được chăm sóc y tế, trong đó một người phải nhập viện để điều trị.
Trước đó, thông báo của bến xe Rio cũng cho biết đã tạm dừng toàn bộ hoạt động theo yêu cầu của cảnh sát.
Các vụ trộm và cướp nhằm vào xe khách gần bến xe chính ở Rio đã trở nên phổ biến kể từ đầu năm đến nay.
Một số nguồn tin địa phương cho hay đối tượng trên đang bị cảnh sát truy nã và tìm cách trốn khỏi Rio bằng xe khách.
Tuy nhiên, nhà chức trách đã không xác nhận thông tin này.